Rằng là chúng tôi cũng hy vọng rằng là không có cái sự liên kết giữa các cái.
theo ông thì để chúng ta tới gần hàng nước

Kinh tế, về mặt xã hội của cho vay trực tuyến này thì theo ông chúng ta cần phải làm gì? Tôi cho rằng các cái ngân hàng thương mại và các cái công ty.
Tài chính khác hay là các tổ chức tín.

Cũng thể dùng một cái phương thức như app đấy chẳng hạn, nhưng mà phải có sự đăng ký với cơ quan quản lý là ngân hàng nhà nước.

Những cái app cho vay đang nở rộ như nấm sau mưa. Theo ông, nếu như cái văn bản đó mà được ra đời thì điểm nhấn quan trọng của nó là cái gì ạ? Trước tiên phải cảnh báo những cái tổ chức tín dụng được phép hoạt động.
Trên lãnh thổ Việt Nam.
Nước ngoài như sao, trong nước thế nào, phải có danh sách đã.
Còn ngoài những danh sách này ra đều là những tổ chức kinh doanh tín dụng bất hợp pháp hết.
Và từ đó cũng phải kiến nghị luôn.
Các cơ quan quản lý khác như là công an chẳng hạn.
Xử lý ngay, để ngăn chặn ngay.
Chúng ta không phải đợi đến.
Những người dân tố cáo hoặc là xảy ra các hậu quả.
Đáng tiếc như vừa rồi mới có người bị sức ép.
Trả nợ về tự tử chẳng hạn mới.
Thực hiện cái việc đó phải ra cảnh cáo ngay.
Vâng, rất là cảm ơn ông. Thưa Phó Giáo sư.
Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, ở góc độ của.
Phó giáo sư với tư cách là một chuyên gia.
Tài chính, ông có những cái bổ sung hay là.
Có những cái lời khuyên gì cụ thể hoặc là có.
Những cái kiến nghị cụ thể để mà kiểm soát.
Tác động trái của cái hiện tượng cho vay này.
Trước hết thì chúng tôi cho rằng.
Việc mà cần thiết đầu tiên.
Đó là chúng ta phải khẳng định rằng.
Đây là một cái hình thức kinh doanh.
Mà nó vi phạm.
Luật về các cái tổ chức tài chính.
Tín dụng chứ chúng ta không thể nói.
Một cái gì khác được.
Cái điều thứ hai ấy là.
Chúng ta phải tăng cường.
Cái truyền thông.
Nâng cao cái trình độ dân trí.
Cho cái người dân. Cái thứ ba.
Đó là chúng ta phải thành lập.
Các cái hội vay vốn sử dụng vốn.
Tại các cái thôn xã phường.
Hoặc là các cái doanh nghiệp.
Để từ đó chúng ta.
Có thể sử dụng.
Các cái hình thức cho vay nó đơn giản.
Thuận tiện thông qua app của các.
Tổ chức tài chính tín dụng chính thức.
Qua các cái ngân hàng hoặc.
Các cái công ty tài chính chính thức.
Được Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Cho phép hoạt động trên lãnh thổ Việt Nam.
Mà cho vay cũng cái hình thức cho vay app này.
Qua app này. Nhưng mà.
Nó có cái.
Gọi là cái mức.
Gọi là nó bé.
Nhưng có bảo lãnh của xã phường hoặc của.
Một cái hội cái người sử dụng.
Cái điều tiếp theo đó là chúng tôi cho rằng.
Cần phải có một cái sự.
Phối kết hợp giữa các cái cơ quan.
Quản lý nhà nước.
Với các cái cơ quan quản lý.
Cái thị trường tài chính tiền tệ.
Đặc biệt là phải phát huy cái vai trò.
Của ngân hàng nhà nước.
Trong cái việc quản lý giám sát.
Cái luật tài chính tín dụng.
Của các tổ chức tín dụng trên lãnh thổ Việt Nam.
Và chúng ta cũng phải thấy rằng là.
Các cơ quan về chính quyền.
Cũng như các cơ quan công an.
Phải là cái người mà.
Thường xuyên làm tốt.
Cái công tác rà soát quản lý.
Trong cái phạm vi trách nhiệm của mình.
Vâng, rất là cảm ơn hai vị chuyên gia đã đến với chương trình.
Và có những cái phân tích rất là sắc nét.
Cũng như là rất là cụ thể.
Đặc biệt là.
Có những cái đề nghị.
Về mặt nâng cao trách nhiệm của quan chức năng.
Và người dân thì cũng phải tự cảnh tỉnh.
Để mà không biến mình trở thành nạn nhân.
Của tín dụng đen.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.
Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong chương trình tiếp theo.